Lần đầu tiên, bộ luật mở rộng phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng đối với người làm việc tại khu vực không có quan hệ lao động.
Những người lao động được tuyển dụng nhưng không được ký hợp đồng lao động bằng văn bản.
Như vậy, sẽ có thêm rất nhiều người lao động được hưởng lợi từ sự bảo vệ của pháp luật lao động.
Dự luật sẽ tạo ra một bước đột phá mới trên hai hướng: bao trùm hơn và hội nhập hơn.
Bao trùm hơn vì lần đầu tiên dự luật đã đưa đối tượng điều chỉnh là cả 55 triệu người trong độ tuổi lao động ở nước ta.
Để bảo vệ và thúc đẩy một quyền cơ bản được hiến định của người lao động là quyền có việc làm.
Hội nhập hơn vì dự luật đã tiếp cận các tiêu chuẩn lao động quốc tế.
Về lao động trẻ em, về lao động cưỡng bức đã mở đường cho sự thành lập của tổ chức đại diện cho người lao động ở cơ sở.
Ngoài hệ thống của tổ chức Tổng Liên Đoàn.
Đó là yêu cầu phát triển tự thân của nền kinh tế thị trường ở nước ta và cũng là để tuân thủ các cái cam kết về hội nhập.
Trong Bộ luật Lao động sửa đổi lần này, người lao động tại doanh nghiệp được quyền thành lập.
Hay tham gia một tổ chức đại diện do họ lựa chọn mà không nhất thiết phải là thành viên của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cán bộ tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở được sử dụng thời gian làm việc để thực hiện các công việc của tổ chức.
Và vẫn được trả lương, được hưởng các bảo đảm khác trong quan hệ lao động và trong việc thực hiện chức năng đại diện theo quy định của pháp luật.
Vì nó liên quan trực tiếp đến quyền và lợi ích của người lao động, nâng cao hiệu quả làm việc trực tiếp của người lao động tại cơ sở.
Bên cạnh đó, bộ luật lần này có các quy định mới về hợp đồng lao động theo hướng bảo vệ tốt hơn cho người lao động.
Như hình thức giao kết hợp đồng lao động thông qua phương tiện điện tử có giá trị như hợp đồng lao động bằng văn bản.
Người lao động được quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động không cần có lý do.
Bộ luật cũng quy định cho người sử dụng lao động tuyển người vào học nghề, tập nghề để làm việc cho mình, quy định thời gian học.
Nghề, ký kết hợp đồng đào tạo theo quy định của Luật Giáo dục nghề nghiệp.
Bảo đảm các quyền lợi về lương, bảo hiểm xã hội và các quyền lợi khác của người lao động.
Bộ luật Lao động cũng bổ sung thêm một ngày nghỉ hưởng nguyên lương đối với người lao động liền kề với ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và trường hợp người lao động được nghỉ việc riêng mà vẫn hưởng nguyên lương.
Các trường hợp tổ chức làm thêm từ trên 200 giờ đến 300 giờ trong một năm và không quá 40 giờ một tháng.
Nhằm bảo đảm lợi ích lâu dài cho người lao động.
Tôi hoàn toàn tán thành về cái bộ luật sửa đổi về nghỉ thêm một ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ạ.
Thứ nhất là tôi có thêm thời gian để quây quần bên gia đình và có nhiều thời gian để tham gia các chương trình hoạt động xã.
Hội ạ. Nên là tôi rất tán thành, đồng ý với cái bộ luật sửa đổi này.
Bộ luật cũng có các quy định riêng đối với lao động nữ, vừa tạo điều kiện mở rộng cơ hội việc làm cho lao động nữ.
Mà vẫn bảo đảm các điều kiện tiêu chuẩn về lao động.
Bổ sung quy định trường hợp hợp đồng lao động hết hạn trong thời gian lao động nữ.
Mang thai hoặc nuôi con dưới 12 tháng tuổi thì được ưu tiên giao kết hợp đồng lao động mới.
Theo luật mới về thời giờ làm việc bình thường giữ nguyên như bộ luật hiện hành.
Tức là thời giờ làm việc bình thường không quá 8 giờ trong một ngày và không quá 48 giờ trong một tuần.
Đồng thời giữ nguyên quy định nhà nước khuyến khích người sử dụng lao động thực hiện tuần làm việc 40 giờ đối với người lao động.
Theo quan điểm của những người đại diện cho tiếng nói của nhân dân ở nghị trường.
Cần nâng cao giá trị sức lao động của người lao động chứ không phải tăng giờ làm thêm.
Đảng chúng ta đều nói rằng trong quá trình phát triển đất nước.
Cái sự phát triển về kinh tế phải đi liền với cái tiến bộ về mặt xã hội.
Chúng ta đều thừa nhận là 30 năm đổi mới, kinh tế chúng ta đã tăng trưởng rất nhiều.
Nhưng cho đến bây giờ, cái tiến bộ xã hội chúng ta suy nghĩ thế nào?
Mà đến bây giờ chúng ta lại nâng thời giờ lao động làm thêm lên tăng hơn so với luật năm 1900.
Thì đây rõ ràng là một cái điều mà đại biểu quan tâm là rất xác đáng.
Và chúng ta cần phải hỏi xem là vì sao người lao động muốn làm thêm.
Đừng tiếp cận theo cách người ta muốn làm thêm để tăng thu nhập, mà phải tiếp cận là vì sao họ muốn làm thêm.
Thu nhập nay của người công nhân thực sự không đủ để trang trải cuộc sống tối thiểu của người công nhân.
Mà họ cần làm thêm để có thu nhập.
Vậy thì Quốc hội là phải làm chính sách như thế nào?
Để người công nhân có thu nhập đủ sống, đủ trang trải cuộc sống.
Để họ có thời giờ để học tập, có thời giờ để nâng cao tay nghề, có thời giờ để giải trí.
Có thời giờ để chăm sóc bản thân, chăm sóc gia đình và thực hiện các cái quan hệ xã hội.
Đó là quyền con người được hiến pháp quy định.
Về mở rộng khung thỏa thuận thời giờ làm thêm tối đa quy định tại Điều 107 Bộ luật lần này.
Không nâng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa từ 300 giờ lên 400 giờ một năm.
Mà quy định như Bộ luật Lao động hiện hành.
Tuy nhiên, bộ luật sửa đổi có nâng giới hạn làm thêm giờ tối đa trong tháng từ 30 giờ lên 40 giờ.
Và bổ sung cụ thể các trường hợp được tổ chức làm thêm giờ từ trên 200 giờ đến 300 giờ trong một năm.
Liên quan đến quy định tăng tuổi nghỉ hưu được nhiều người lao động quan tâm.
Bộ luật Lao động sửa đổi quy định tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Được điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi đối với lao động nam vào năm 2000.
và đủ sáu mươi tuổi đối với lao động nữ vào năm hai nghìn ba mươi năm
2035. Đang bước vào quá trình già hóa dân số.
Và trong tương lai gần, nếu chúng ta không điều chỉnh.
Thì rõ ràng đến một mức độ nào đấy chúng ta sẽ thiếu lực lượng lao động.
Mặc dù bây giờ chúng ta đang xuất khẩu.
Những nước phát triển trước chúng ta khoảng độ 10 15 năm thì người ta đang thiếu lao động.
Mà chúng ta xuất khẩu chính sang những nước đó.
Thế đến lúc chúng ta phát triển đến trình độ của họ.
Thì chúng ta muốn thu hút lao động thì nên lao động ở đâu?
Thì rõ ràng các nước khác người ta đã điều chỉnh cái việc này từ lâu rồi, bây giờ chúng ta điều chỉnh là tương đối chậm.
Vì vậy là tôi cho rằng cái quan trọng nhất ấy, là đối với Việt Nam chúng ta ấy, cần phải phát triển mạnh.
Tức là cái về cầu của lao động.
Tức là phát triển mạnh lực lượng và yêu cầu sản xuất.
Nhờ định hướng là phát triển, ưu tiên phát triển cho doanh nghiệp.
phát triển sản xuất trong nước để chúng ta thu được lực lượng
Đối với việc tăng tuổi nghỉ hưu là nó phù hợp với lại xu thế chung.
Thứ nhất là về cái độ tuổi của người lao động cả thế giới.
Thì là họ cũng đều.
Tăng theo lý do là về trình độ lao động, sức khỏe của người lao động càng ngày càng tăng.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì với cái việc tăng tuổi nghỉ hưu thì nó cũng phải theo lộ trình.
Bởi vì thứ nhất là nó ảnh hưởng tới một số cái việc mà ngành nghề lao động và lĩnh vực lao động.
Và phải có cái quy định cụ thể đối với lại cái danh mục lao động của những cái lao động nặng nhọc.
Thì phải ưu tiên cho những cái người lao động thì người ta có nguyện vọng.
Nghỉ hưu trước tuổi và đảm bảo đầy đủ các cái chế độ cho họ, đặc biệt là đối với lại phụ nữ.
Kể từ năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với lao động nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với lao động nam và 4 tháng đối với lao động nữ.
Người lao động làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn.
Lao động trình độ chuyên môn kỹ thuật cao được nghỉ hưu muộn hơn nhưng không quá 5 năm so với quy định.
Phân tích rất là cụ thể, nâng tuổi nghỉ hưu lên 60 đối với nữ và 62 đối với nam là chúng ta nâng theo lộ trình chậm dần đều. Nữ thì 3 năm, 3 tháng một năm, mà nam thì 4 tháng một năm. Và đến năm 2028 với có người nam giới đầu tiên về hưu ở tuổi 62. Đến năm 2035 thì chúng ta mới có người phụ nữ đầu tiên về hưu ở tuổi 60.
Có nghĩa là cái này nó làm cho cái thị trường lao động của chúng ta nó không bị xáo trộn và nó đảm bảo được cái ổn định của thị trường lao động.
Vấn đề điều chỉnh tăng dần tuổi nghỉ hưu là một chủ trương, một cái quyết sách rất lớn của Đảng, Nhà nước chúng ta.
Một cái tầm nhìn có tính chất chiến lược.
Nhằm để mà đi trước.
Đón đầu cái việc mà thách thức già hóa dân số.
Cũng như giải quyết một cái mục tiêu bao trùm của chúng ta là vừa đảm bảo tăng trưởng kinh tế.
Vừa đảm bảo tăng trưởng xã hội nhưng mà cũng phải cân đối để đảm bảo công ăn việc làm.
Thế rồi đảm bảo cái việc mà phát triển bảo toàn và phát triển bền vững cái quỹ bảo hiểm.
Đồng thời nữa là giải quyết hài hòa.
Cái việc mà bình đẳng và tiến tới.
Là giảm dần cái khoảng cách về giới.
Đây là một cái mục tiêu có thể nói rằng bao trùm và tương đối toàn diện.
Cái việc mà điều chỉnh tuổi nghỉ hưu thì nó là xu hướng chung của thế giới.
Nhưng mà cũng chưa bao giờ là dễ với bất cứ một quốc gia nào.
Vì nó tác động đến hàng chục triệu người lao động.
Và trong mỗi hoàn cảnh, trong mỗi đối tượng cụ thể thì cái cách ứng xử phải khác nhau.
Đây là một cái lộ trình tất yếu mà chúng ta cần phải triển khai.
Tuy nhiên, để điều chỉnh cụ thể thì chúng tôi rất mong muốn nó có một cái bộ luật thứ hai đi kèm.
Đấy là cái chính bảo hiểm xã hội.
Bởi vì khi người ta nghỉ hưu và đồng thời với cái quyền người ta đã đóng góp.
Thì có được quyền hưởng thụ những cái thành quả người ta đóng góp.
Vậy thì nếu chúng ta vừa rồi nếu như chúng ta trình bổ kịp thời luôn.
Cái luật bảo hiểm xã hội thì rõ ràng là cái mức độ yên tâm của người lao động sẽ cao hơn, đúng không ạ?
Ở trong này tôi muốn đặt hai vấn đề.
Một là chúng ta tăng lên, nhưng mà chúng ta phải có quyền lựa chọn cho người lao động.
Ở một số những cái mà chúng ta quy định cứng quá thì cũng không nên.
Và cái này nó đồng thời với đó là chính tôi, tại sao tôi nói với nó liên thông ra chính sách bảo hiểm xã hội, đúng không ạ?
Nếu như chúng ta muốn tăng lên mà tạo sự đồng thuận của người lao động.
Thì rõ ràng là chúng ta cũng phải có chính sách khuyến khích và hỗ trợ kèm.
Đặc biệt là đối với cái lương hưu và trợ cấp.
Thì tôi cho rằng như vậy nó sẽ thuận hơn trong quá trình triển khai.
Hiện nay chúng ta.
Trước băn khoăn của nhiều người lao động làm việc ở những ngành nghề, lĩnh vực công việc nặng nhọc.
Độc hại và vùng khó khăn không muốn tăng tuổi nghỉ hưu.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã lấy ý kiến của các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, xác định.
810 ngành nghề, lĩnh vực công việc nặng nhọc độc hại.
Những lao động nằm trong ngành nghề này sẽ thuộc nhóm nghỉ hưu sớm, thậm chí có thể nghỉ hưu sớm tới 10 năm.
Có thể nói, việc thông qua Bộ luật Lao động lần này với khá nhiều điều khoản được sửa đổi bổ sung đã đem lại nhiều lợi ích cho người lao động trong các hoạt động sản xuất của mình.
Cái xuyên suốt của bộ luật này phải nói rằng thế này này, đề cao cái quyền tự quyết của người lao động, đề cao cái vai trò thương lượng của người lao động.
Chẳng hạn, anh có quyền quyết định có chọn việc làm này không khi mà anh thấy rằng công việc đó phù hợp với anh.
Khi mà anh thấy là mức lương ấy phù hợp với anh, vân vân.
Đấy, thì cái chính ở chỗ này là xuyên suốt cái này.
Thứ hai đấy, cái mà người ta đặt ra lớn nhất nữa, thứ hai nữa là gì?
Là cái tổ chức đại diện này là người đứng ra cùng với người lao động để đại diện thương lượng cho người lao động trong quá trình mà tổ chức các hoạt động và trong quá trình thực thi cái quyền của người lao động.
Đây là vấn đề lớn.
Thông qua luật kỳ này nó đem lại nhiều cái lợi ích cho người lao động, cho người sử dụng lao động.
Mà có thể nói rằng nó có một cái sự đổi mới về mặt tư duy trong cái phương pháp làm luật.
Nghĩa là đáp ứng được cái yêu cầu thực tiễn đặt ra, nó giải quyết được những cái vấn đề bất cập trong thực tiễn.
Bộ luật Lao động sửa đổi sẽ chính thức được thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Nghĩa là còn hơn một năm để các bộ ngành, cơ quan, đơn vị chuẩn bị cho công tác triển khai thực hiện từ văn bản hướng dẫn đến cơ chế thực thi, từ chính sách đến hành động.
Hy vọng với hành lang pháp lý này, với nhiều lợi ích cho người lao động, sẽ thúc đẩy được hoạt động sản xuất kinh doanh nói riêng và tăng trưởng kinh tế nói chung của đất nước ta trong tình hình mới.